Đồng chí Lê Duẩn, một tấm gương sáng về lòng trung thành với lý tưởng cách mạng của Đảng và dân tộc.
Với 26 năm liên tục đảm nhận cương vị bí thư thứ nhất và tổng bí thư của Đảng.
Đồng chí Lê Duẩn đã có những đóng góp rất lớn cho cách mạng.
Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Lê Duẩn, ngày 7 tháng 4 năm 1907, ngày 7 tháng 4 năm 2000.
Hôm nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Quảng Trị.
Đã tổ chức hội thảo Đồng chí Lê Duẩn, nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng, người con ưu tú của quê hương Quảng Trị.
Dự hội thảo có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Hội thảo nhằm ôn lại cuộc đời hoạt động và những cống hiến của đồng chí Lê Duẩn đối với cách mạng Việt Nam và quê hương Quảng Trị.
Đồng thời bày tỏ sự tri ân của Đảng, nhân dân ta đối với nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng.
Là dịp đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục truyền thống cách mạng vẻ vang.
Khơi dậy niềm tự hào về lịch sử đấu tranh bất khuất kiên cường của các thế hệ cha anh trong các tầng lớp nhân dân.
Nhất là đối với thế hệ trẻ, củng cố niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Sự tham gia của đồng chí và các cựu tù, đường lối và nghệ thuật chỉ đạo chiến tranh.
Tưởng nhớ đồng chí Lê Duẩn, chúng ta tưởng nhớ đến một nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng và nhân dân ta.
Một tư duy sáng tạo lớn của cách mạng Việt Nam, một người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chúng ta nguyện học tập tấm gương về ý chí kiên cường, về nhân cách cộng sản mẫu mực của đồng chí Lê Duẩn.
Kiên trì vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Kiên định con đường độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, phát huy tinh thần yêu nước.
Sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, quyết tâm thực hiện thắng lợi sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Hội nhập quốc tế có hiệu quả vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Hội thảo đã nhận được nhiều bài tham luận của các nhà lãnh đạo quản lý, các nhà khoa học đến từ nhiều cơ quan trung ương và địa phương.
Các tham luận tập trung làm sáng tỏ những vấn đề.
Thứ nhất, làm sáng rõ đồng chí Lê Duẩn là người chiến sĩ cộng sản kiên cường, nhà lãnh đạo kiệt xuất của dân tộc Việt Nam.
Thứ hai, đồng chí Lê Duẩn là nhà lý luận lớn, một tư duy sáng tạo của cách mạng Việt Nam.
Thứ ba, đồng chí Lê Duẩn là người học trò xuất sắc, người cộng sự gần gũi tin cậy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, một nhân cách cộng sản mẫu mực.
Thứ tư, đồng chí Lê Duẩn là người con ưu tú của quê hương Quảng Trị.
Trong đó, các đại biểu dành nhiều thời gian thảo luận và làm sáng rõ thêm nội dung đồng chí Lê Duẩn là một nhà lý luận lớn, một tư duy sáng tạo của cách mạng Việt Nam. Về hoạt động kinh tế hợp tác xã, tôi có điều rất phân vân.
Tư duy sáng tạo của đồng chí Lê Duẩn càng bộc lộ rõ hơn, tức là suy nghĩ độc lập tự chủ.
Đưa ra những cái lý lẽ tiếp cận cái đường lối đổi mới của Đảng ta sau này chứ.
Những cái làm khoán này, những cái thử nghiệm, những cái tổng kết này, những cái ra 26 GP này, những cái khoán Đồ Sơn, Vĩnh Phúc này.
Những cái trăn trở về đưa sản xuất lớn lên sản xuất nhỏ lên sản xuất lớn xã hội chủ nghĩa, vân vân và vân vân.
Thì đấy là chúng ta phải đánh giá lại cái công lao của đồng chí Lê Duẩn về mặt lý luận.

Hội thảo là một trong những hoạt động hợp tác giữa Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Quảng Trị.
Nhằm thúc đẩy hoạt động nghiên cứu về cuộc đời sự nghiệp của các đồng chí lãnh đạo của Đảng và Nhà nước nói chung.
Về cuộc đời, sự nghiệp của đồng chí Lê Duẩn nói riêng, phục vụ công tác tuyên truyền, giáo dục.
Đồng thời qua đó góp phần vào việc xây dựng đường lối, chủ trương của Đảng ta trong giai đoạn hiện nay. Ủy viên Bộ Chính trị, đầu đầu trị Trung ương 6 khóa 14 họp.